Thực hiện trên các tuyến đường cao tốc ra vào thành phố. Bất kỳ ai muốn rời Thượng Hải phải trình kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 trong 48 giờ trước khi khởi hành. Trung Quốc hôm thứ Năm báo cáo 8.559 trường hợp mắc mới trong 24 giờ trước đó, trong đó 6.720 trường hợp không có triệu chứng. Tỷ lệ các trường hợp không có triệu chứng đã cao hơn so với các đợt bùng phát trước đó, đặc biệt là ở Thượng Hải.
Khoảng 100 trường hợp mới được nhập khẩu trong số những người mới đến từ nước ngoài.